Đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội tuần tra kiểm soát trạm 191, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Vĩnh Long vừa tiến hành khám xét và bắt giữ xe ô tô tải vận chuyển 15 tấn thực phẩm đông lạnh chưa rõ nguồn gốc đang lưu thông trên quốc lộ 80 thuộc đoạn thuộc xã Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Xe ô tô tải mang biển kiểm soát 67C 04007 do tài xế Võ Tấn Minh điều khiển. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có chứa 15 tấn thực phẩm đông lạnh gồm đầu cá hồi, cá sapa, cánh gà, đùi gà. Bên ngoài các thùng đựng thực phẩm phần lớn được ghi có xuất xứ từ Trung Quốc.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Tài xế khai nhận đang trên đường vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về tiêu thụ tại tỉnh An Giang.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản niêm phong tạm giữ toàn bộ số hàng hóa vi phạm và phương tiện nêu trên để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.